Đang tồn tại. Tắc đường cái là thấy cái làn này sẽ toàn xe máy đi thôi. Phải đảm bảo quy hoạch không còn làm gì nữa, chứ như lần trước làm một đoạn đẹp rồi xong lại đào lên làm dự án nước thải, lãng phí vô cùng. Dành làn đường riêng cho phát triển xe đạp đã trở thành xu hướng của nhiều đô thị trên thế giới. Tuy nhiên, với các đô thị tại nước ta, một số ý kiến chuyên gia giao thông đô thị cho rằng cần xem xét và nghiên cứu kỹ lưỡng ý tưởng này, quan trọng nhất là tính khả thi khi triển khai. Trong đó, trách nhiệm quản lý đang đặt ra những thách thức không nhỏ đối với các cơ quan chức năng. Đây cũng là nội dung được nhiều cư dân mạng quan tâm. Người ta chỉ có thể đi xe đạp đến chỗ tiếp cận với giao thông công cộng thì chúng ta khuyến khích. Còn nếu không phát triển giao thông công cộng mà sử dụng xe đạp là không phù hợp.
Nếu quản lý không tốt thì có khi dành riêng một làn đường chỉ cho bán hàng rong, khi tắc đường kẹt xe thì xe máy tràn vào đấy.
Các phương tiện không phải xe.
Đạp nếu đi vào sẽ phạt thật nặng. Nếu làm được như vậy, người dân sẽ chọn phương án đi xe đạp thay vì xe máy hay ô tô riêng như hiện nay.
Hy vọng có đường này rồi thì mấy anh, mấy bác tập đoàn đạp xe thể dục có chỗ đua rồi. Đừng lấn làn ô tô hay dàn hàng gây ách tắc nữa. Có gì tội người khác hay tài xế khác lắm nha.
Dự kiến ngày 1 tháng 2 tới, Sở Giao thông Vận tải sẽ đưa tuyến đường dành riêng cho xe đạp này.
Hoạt động. Dọc tuyến có 6 trạm xe đạp công cộng, trong đó có trạm trước cổng Đại học Giao thông Vận tải và trạm tại Ga Láng.
Đơn vị vận hành dịch vụ cho thuê xe đạp công cộng cho biết sẽ bổ sung khoảng 100 xe đạp thường và xe trợ điện để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Sau khi tuyến đường ven sông Tô Lịch này được hoàn thành, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ mong muốn cung đường vỉa hè quanh công viên Hòa Bình Hà Nội sẽ nhanh chóng được thi công trong thời gian tới.
Và nhiều đô thị khác trên cả nước cũng sẽ mạnh dạn thí điểm xây dựng làn đường dành riêng cho xe đạp nhằm tạo ra những không gian mới cho người dân.
Nên kẻ vạch danh giới cùng các vạch hướng dẫn giao thông khác để tạo nên và duy trì thói quen tuân thủ quy tắc giao thông công cộng.
Mong rằng sẽ có nhiều đường dành riêng cho xe đạp, xe đạp điện cỡ nhỏ lan tỏa trong đô thị.
Hy vọng Thành phố Hồ Chí Minh cũng thí điểm để tôi hưởng chút.
Chọn đi xe đạp mà leo lên thì xe đẩy.
Đi chung làn xe máy thì hít bụi khói quá.
Lấn qua làn ra giữa thì không an toàn.
Vô siêu thị, tòa nhà thì toàn hầm để xe.
Cũng muốn chọn giải pháp xanh gì đó nhưng làm thấy khó khăn quá.
Trong bối cảnh kẹt xe và ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng, ngày càng nhiều người chọn đạp xe đạp tham gia giao thông.
Trong đó có tôi.
Hy vọng thành phố mở thêm nhiều tuyến đường dành cho xe đạp để loại hình giao thông xanh này phát triển.
Người dân ở thủ đô nếu yêu thích lựa chọn xe đạp làm phương tiện di chuyển tới đây sẽ có một làn đường dành riêng cho xe đạp.
Bạn có cảm nhận gì về sự ưu tiên này? Hãy chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage.